Hôm nay cháu muốn viết lên mấy dòng chữ này.
Nói lên lời xin lỗi chân thành từ tận trong thâm tâm của cháu.
Gửi đến gia đình bác một lời xin lỗi muộn màng.
Từ khi sự việc xảy ra đến nay.
Trong thâm tâm cháu luôn thấy hối hận, day dứt.
Bị ám ảnh về những việc mình đã làm.
Và cháu cũng đã nhận ra việc mình gây ra là sai trái với pháp luật.
Trái với luân thường đạo lý.
Lương tâm làm người.
Làm mất hết nhân tính của con người.
Giờ cháu nhận ra điều đó thì đã là quá muộn.
Một khi thời gian đã không thể quay trở lại.
Đó là những lời sám hối muộn màng của Nguyễn Văn Thành, 23 tuổi.
Trú tại xóm 9, Nam Lâm, xã Diễn Lâm, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Kẻ gây ra thảm án man dợ.
Vào thời điểm cuối tháng 6 năm 2011.
Nguyễn Văn Thành sinh ra trong một gia đình nông dân nghèo.
Nhưng được nuông chiều từ bé.
Nên đã sớm bỏ học cùng lũ bạn xấu.
Gây ra vụ cướp xe máy.
Bị tuyên phạt 15 tháng tù cho hưởng án treo.
Trong thời gian bị quản thúc.
Hắn không chịu hoàn lương.
Mà tiếp tục xa vào lô đề cờ bạc.
Dẫn đến nợ nần và vay tiền của nhiều người.
Trong đó có nạn nhân Phạm Thị Hà.
Người mà Thành gọi bằng mợ.
chiều ngày ba mươi tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Chị Hà có gặp Thành đòi lại tiền để gom tiền cho ngày ở cữ.
Tuy nhiên, hắn chưa có tiền trả.
Nên hai bên đã có sự bức xúc.
Lúc này hắn bất ngờ phát hiện mợ mình có đeo một đôi bông tai bằng vàng.
Nên nảy sinh ý định xấu.
Đêm hôm đó, khi biết chồng chị Hà đang đi làm ăn xa chưa về.
Chỉ còn một mình chị Hà ở nhà.
Hắn đã ra tay hành động.
Khi nghe tiếng gọi cửa.
Biết chắc là đứa cháu gọi.
Nên không hề nghi ngờ.
Chị Hà trở dậy mở khóa.
Không nói không rằng.
Thành bước nhanh vào trong nhà rồi đóng cửa lại.
Hắn với tay tắt điện.
Bịt miệng và bê thúc chị Hà lao vào phòng ngủ.
Ý định ban đầu là cướp đôi bông tai vàng.
Nhưng giữa đêm khuya thanh vắng.
Cơn thú tính trong người gã trai đang tuổi mới lớn trỗi dậy.
Hắn bắt đầu hành vi hiếp dâm.
Dù biết đó là mợ ruột của mình.
Và đang mang thai.
Thỏa mãn xong thú tính.
Hắn mới biết nạn nhân đã tắt thở.
Đã có những lúc.
Cháu nghĩ đến việc mình làm thật sự là ghê tởm.
Mình cũng không thể tha thứ được cho mình.
Huống chi là gia đình và dư luận xã hội.
Đến nay cháu cũng nhận ra được rằng.
Cái chết của Mờ Hà đã làm cho gia đình bác.
Gia đình cậu Hưng.
Phải chịu nhiều đau khổ biết nhường nào.
Gia đình cháu cũng phải chịu khổ sở.
Hệ lụy vì một đứa con hư như cháu.
Chính vì lẽ trên.
Mà cháu đã viết thư gửi lên chủ tịch nước.
Xin được đi thi hành án sớm.
Để xoa dịu sự bức xúc.
Căm phẫn của gia đình bác.
Cũng như giảm bớt gánh nặng cho bố mẹ cháu.
Về phần mình.
Cháu cũng chấm dứt được sự dằn vặt.
Và nỗi ám ảnh lương tâm hành hạ cháu.
Từng ngày từng giờ.
Từng ngày chờ thi hành án.
Gã tử tù đã rất hoang mang.
Bi quan và tỏ ra suy sụp tinh thần.
cháu cũng không thể tham gia
Trước khi viết lá thư gửi đến gia đình nạn nhân.
Tử tội Nguyễn Văn Thành.
Cũng đã viết một lá đơn.
Xin được thi hành án sớm gửi chủ tịch nước.
Hắn từng tâm sự.
3 tháng đầu.
Kể từ khi gây án.
Và sau này tòa tuyên án tử hình.
Chẳng đêm nào hắn dám chập mắt.
Vì cứ hễ nhắm mắt lại.
Là hình ảnh chị Hà trong bộ quần áo trắng.
Là Hiền về.
Có lần hắn còn thấy nạn nhân bồng con.
Đi qua đi lại trước mắt.
Nỗi ám ảnh về tội lỗi quá khứ.
đã khiến hắn muốn đi về nhà hắn
Được đi chết sớm chừng nào.
Tốt chừng đấy.
Gần 50 lá thư của tử tù Hồ.
hồ xuân phú sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy

Trú tại xóm 10.
Thôn Ao La, xã Minh Tân, huyện Thủy Nguyên.
Hải Phòng gửi mẹ.
Gồm cả những nỗi nhớ niềm thương chan chứa.
Những đêm thức trắng không ngủ.
Những lời ân hận muộn màng.
Mỗi nét chữ Phú viết.
Là những thổn thức răn vặt.
Của một đứa con tội đồ.
Con nhớ mẹ lắm, mẹ có nhớ con không?
Con thương mẹ rất nhiều.
Tâm trí con lúc nào cũng nghĩ về mẹ thôi.
Con biết mẹ cũng nhớ và thương con lắm.
Vì mẹ là mẹ của con.
Lòng mẹ rộng lớn bao la.
Như biển Thái Bình.
Che chở cho chúng con khôn lớn từng ngày.
Vậy mà giờ đây.
Con lại làm cho mẹ buồn lòng mất rồi.
Con là đứa con hư.
Không nghe lời mẹ dạy.
Để giờ đây con phải sống trong sự ân hận.
Và niềm nuối tiếc.
Con thèm được sống những ngày tháng bên mẹ.
Được đôi bàn tay gầy guộc của.
Mẹ chăm chút từ miếng ăn, giấc ngủ.
Giặt cho từng cái quần cái áo.
Hay lúc ốm đau.
Cũng bàn tay mẹ nâng đỡ chăm bẵm cho con.
Công ơn của mẹ con mãi khắc ghi trong lòng.
Phú sinh ra trong một gia đình đông anh em.
Nhà lại nằm ở khu vực đồi núi đá.
Đồng ruộng ít.
Bố thì mắc bệnh rất sớm.
Năm 15 tuổi.
Khi vừa mới học hết lớp 9.
Phú đã bỏ học.
Được mẹ xin cho đi học nghề sửa.
Chữa xe máy.
Chuỗi ngày cơ cực.
Ăn bữa nay phải lo bữa mai đã dần qua.
Thế nhưng cuộc sống vốn nhiều eo le.
Gia đình Phú rơi vào bi kịch.
Khi hắn vướng chân vào cờ bạc.
Sau những lần rủ dê vào con đường cờ bạc.
Hắn dần sa ngã.
Và trượt dài theo những canh bạc.
Đến khi số nợ lên đến nhiều chục triệu đồng.
Và nhà không còn khả năng trả nợ.
Con bạc quẫn trí này đã điên.
Giết một người hàng xóm.
Chỉ để cướp chiếc xe máy.
Bán lấy tiền trang trải nợ nần.
Con ngu quá mẹ ạ.
Sao cái số con lại khổ thế?
Tại con phải không mẹ?
Giá như con không biết đến công ty cờ bạc.
Thì có lẽ cuộc sống của mẹ con mình.
Giờ đã khác rồi.
Đến bây giờ con cũng không hiểu được.
Tại sao mình lại như thế mẹ ạ?
Tất cả với con đã quá muộn màng.
con đã đánh bỏ con
Mất tất cả.
Tiền bạc, tình cảm.
Không để lại trên đời này được cái gì.
Ngoài nỗi buồn cho mẹ.
Và mọi người trong gia đình.
Không kỳ thăm nuôi nào.
Người mẹ nghèo khổ này không lên trại thăm con.
Thương các con sớm về khổ cực.
Vì cảnh côi cút mất cha.
Bảo vệ làm thêm.
Làm mướn nuôi các con.
Mấy năm trở lại đây.
Sức khỏe của bà giảm đi nhiều.
Nhưng cứ hôm nào.
Khỏe lên một chút.
Là bà lại cầm găng tay.
Đeo giày đi nhặt vôi.
Kiếm vài đồng tiền công.
Để bù trì bớt chút thăm nuôi Phú.
Có những lần đi làm về cả đêm.
Bà âm thầm chịu đựng những cơn đau hành hạ.
Nhưng sáng hôm sau.
Nếu đến lịch thăm nuôi Phú.
Là bà lại quên hết đau đớn để đến với con.
Mỗi lần nhận được quà thăm nuôi mẹ gửi.
Phú đều khóc.
Anh ta khóc vì ân hận.
Nhưng sự ân hận ấy đã là quá muộn màng.
Muộn đến mức không cần cơ hội để sửa chữa.
Giá như trước khi ra tay cướp đi cuộc sống.
Của một người vô tội.
Phú có một phút giây dừng lại.
Để suy nghĩ về hậu quả của nó.
Thì hôm nay.
Anh ta đã không phải trả giá.
Bằng chính mạng sống của mình. Bên cạnh những.